Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt phá thành công một tổ chức mang thai hộ lớn nhất khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Thủ đoạn của các đối tượng là đăng tải lên mạng xã hội nhiều bài viết mời chào dịch vụ mang thai hộ.
Và tìm người mang thai hộ hiến trứng nhưng không để lại thông tin.
Chỉ liên lạc bằng hình thức nhắn tin riêng với những ai có nhu cầu trên khắp cả nước.
Cơ quan công an xác định nhóm đối tượng gồm Trương Thị Thùy Trinh, chú tỉnh Bình Thuận.
Và Trần Việt Thành, chú tỉnh Bắc Cạn, cùng thuê một căn hộ tại trung cư Nera, phường An Đông, thành phố Huế.
Để tiếp cận người có nhu cầu.
Sau khi đăng quảng cáo tại các hội nhóm trên không gian mạng.
Mỗi ca mang thai hộ có giá khoảng từ 450 cho đến 600 triệu đồng.
Hiến trứng là khoảng 25 triệu đồng, ghép thận với giá khoảng từ 900 triệu đồng cho đến 1 tỷ 450 triệu đồng.
Về hoạt động mang thai hộ, Trương Thị Thùy Trinh là đối tượng cầm đầu.
Trinh cùng với Thành đã tổ chức mang thai hộ cho nhiều cá nhân trên địa bàn toàn quốc.
Tại thời điểm phá án, lực lượng công an còn phát hiện Trinh đang thuê một phòng trọ tại thành phố Huế.
Để nuôi hai đối tượng đang mang bầu thuê.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trương Thị Thùy Trinh, Trần Việt Thành về tội mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Đồng thời mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tiến hành khởi tố 13 bị can về tội.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Và khởi tố một bị can về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Vụ án xảy ra tại huyện U Minh Thượng.
Trước đó vào ngày 13 tháng 2, Công an tỉnh Kiên Giang ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại huyện U Minh Thượng giai đoạn hai.
Qua điều tra, công an xác định những người trên lập hồ sơ nghiệm thu.
Thanh toán sai quy định gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước tổng số tiền gần 4,3 tỷ đồng.
Việc xử lý kỹ thuật công trình tường kè giai đoạn 1 và hội trường UBND huyện U Minh Thượng.
Sai quy định, tự ý chuyển hình thức đấu thầu hai gói đấu thầu mua sắm.
Và phê duyệt hồ sơ thiết kế, bản vẽ thi công của công trình.
Không đảm bảo an toàn chịu lực, gây tổng thiệt hại cho ngân sách 11,9 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 tp Hcm đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra nguyên nhân ba người trong gia đình tử vong.
Tại phòng trọ ở phường Bình Thuận.
Vào khoảng 6 giờ sáng ngày hôm nay, người dân phát hiện trong căn phòng có hai vợ chồng.
Là anh Hà Công Hùng, 32 tuổi, làm bảo vệ.
Vợ 41 tuổi làm công nhân và con gái khoảng 2 tuổi nằm bất động trên tấm nệm đã tử vong.
Trong căn phòng có một bếp ga mini và một nồi, bên trong có bắp ngô đã cháy đen.
Công an đã thu giữ nhiều vật dụng liên quan để phục vụ điều tra, nguyên nhân ban đầu nghi là do ngạt khí.
Sau khi công an tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam ông Lê Dương, con trai ông Lê Đức Thành.
Giám đốc công ty Thành Bưởi. Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan điều tra cũng đã tiến hành khám xét.
Thu giữ tài liệu tại trụ sở của công ty tại số 266 272 Lê Hồng Phong, quận 5, tp Hcm.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ nhiều hồ sơ giấy tờ cũng như những dữ liệu máy tính.
Về các hoạt động kinh doanh vận tải của công ty này với sự chứng kiến của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông cũng có mặt để đảm bảo an ninh trật tự.
Trước đó, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam ông Lê Dương, Phó Giám đốc Công ty Thành Bưởi.
Về tội điều động người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Trong vụ tai nạn giao thông xảy ra tại km 48 quốc lộ 20 xã Phú Vinh, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Vào ngày 30 tháng 9 khiến 5 người thiệt mạng và 3 người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tiến hành khởi tố 13 bị can về tội vi phạm quy định.
Về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và khởi tố một bị can về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Vụ án xảy ra tại huyện U Minh Thượng.
Trước đó vào ngày 13 tháng 2, Công an tỉnh Kiên Giang ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định.
Về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại huyện U Minh Thượng giai đoạn 2.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định những người trên lập hồ sơ nghiệm thu.
Thanh toán sai quy định gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước với tổng số tiền gần 4,3 tỷ đồng.
Việc xử lý kỹ thuật công trình tường kè giai đoạn 1 và hội trường Ủy ban nhân dân huyện U Minh Thượng sai quy định.
Tự ý chuyển hình thức đấu thầu hai gói thầu mua sắm và phê duyệt hồ sơ thiết kế bản vẽ thi công của công trình.
Không đảm bảo an toàn chịu lực, gây tổng thiệt hại cho ngân sách 11,9 tỷ đồng.
Với hành vi sử dụng không gian mạng để lừa đảo chiếm đoạt tiền từ thiện, Phạm Thị Quyên, 25 tuổi và chồng là Nguyễn Linh Đoan, 29 tuổi.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Theo đó, vào khoảng tháng 12 năm 2022, Đoan lên mạng xã hội Facebook tìm kiếm các bài viết chia sẻ về những hoàn cảnh khó khăn.
Sao chép lại rồi thêm số tài khoản do vợ mình đang quản lý, rồi dùng Facebook ảo để đăng tải vào các hội nhóm công khai nhằm kêu gọi quyên góp tiền từ thiện.
Từ tháng 12 năm 2022 đến tháng 2 năm 2023, vợ chồng Đoan và Quyên đã thông đồng cấu kết chiếm đoạt hơn 91 triệu đồng tiền từ thiện do nhiều cá nhân chuyển về đóng góp.
Toàn bộ số tiền lừa đảo được các đối tượng đều sử dụng để tiêu xài cá nhân.
Hiện Đoan đã bỏ trốn khỏi địa phương, còn Quyên bị cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ quá trình điều tra làm rõ. Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt phá thành công một tổ chức mang thai hộ lớn nhất khu vực miền Trung Tây.
Một trường hợp mang thai hộ thành công, người mang thai hộ đã sinh được một bé trai tại Bệnh viện Trung ương Huế với hợp đồng thỏa thuận tổng cộng là 200 triệu đồng.
Tại thời điểm phá án, lực lượng công an còn phát hiện Trinh thuê địa điểm tại phòng 908 C1, khu trung cư Xuân Phú, phường Xuân Phú, thành phố Huế để nuôi hai đối tượng đang mang bầu.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Thị Thùy Trinh, Trần Việt Thành về tội mang thai hộ về mục đích thương mại, đồng thời mở rộng điều tra.
Liên quan vụ án vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ làm 5 người chết và 3 người bị thương trên tuyến quốc lộ 20, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Lê Dương, sinh năm 1991, phó giám đốc.

Khi đến đoạn đường nói trên, xe do Tính điều khiển đã gây tai nạn, hậu quả làm 5 người chết, 3 người bị thương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, củng cố tài liệu, chứng cứ, chứng minh hành vi phạm tội của các tổ chức, cá nhân có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội vào ngày hôm nay cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Mỹ.
Hạnh, viết tắt là MHG, để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với hậu quả đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến vụ kêu gọi đầu tư dự án Sâm Ngọc Linh.
Cơ quan công an xác định công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh ở số 39 Nguyễn Quốc Trị, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy do bà Phạm Mỹ Hạnh sinh năm 1980 ở B7 lô E9 đường Phạm Hùng, phường Trung Hòa làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Theo điều tra vào tháng 8 năm 2000.
Công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh được thành lập, bị can Phạm Thị Mỹ Hạnh giữ chức Chủ tịch Hội đồng quản trị của công ty.
Theo đó, từ khi thành lập công ty đến tháng 11 năm 2022, bị can Mỹ Hạnh đã có hành vi đưa thông tin không đúng sự thật về việc công ty có dự án đầu tư trồng cây sâm Ngọc Linh tại một số tỉnh trên cả nước, mang lại lợi nhuận cao.
Bằng thủ đoạn nêu trên, Hạnh đã huy động vốn của nhiều cá nhân với tổng số tiền lên tới hơn 1.264 tỷ đồng.
Để các nhà đầu tư tin tưởng.
Hạnh đã sử dụng một phần tiền huy động được để trả lãi cho họ, số tiền còn lại thì bị can chiếm đoạt.
Tại thành phố Hải Phòng, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hồng Bàng vừa phát hiện và thu giữ hàng chục bình khí cười N2O đang tập kết trái phép chuẩn bị vận chuyển đem đi tiêu thụ.
Trong quá trình nắm địa bàn, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hồng Bàng phát hiện.
Hoạt động bốc xếp hàng tại địa chỉ số 1 Trương Dương, quận Hồng Bàng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện.
Hai đối tượng nam thanh niên đang bốc xếp hàng hóa là các bình kim loại có nén khí nghi là khí cười N2O.
Tại thời điểm kiểm tra, các đối tượng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa.
Gồm 20 bình kim loại có nén khí loại 5 kg và 30 bình kim loại có nén khí trên bao bì có thể hiện xuất xứ nước ngoài.
Hiện toàn bộ số hàng hóa phương tiện trên đã bị tạm giữ để xác minh làm rõ.
Kính thưa quý vị, ngay sau khi nhận được thông tin phản ánh.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin Truyền thông đã phối hợp với Facebook.
Chặn hàng loạt các nhóm dạy bục nợ, hướng dẫn tự trên Facebook.
Thời gian vừa qua, trên Facebook xuất hiện nhiều hội nhóm hướng dẫn tự tử, dễ bùng nợ, cách vay tiền lừa đảo, cách lừa đảo bằng thế chấp tín dụng.
Những nhóm này có hàng chục nghìn thành viên.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã kịp thời phát hiện và đề nghị Facebook chặn 8 group Facebook xúi giục tự tử.
Và 43 trên 47 group Facebook hướng dẫn và chia sẻ.
Cách bùng nợ làm dư luận thấy lo ngại trong thời gian gần đây. Những cái xu hướng không lành mạnh, xu hướng về bạo lực, xu hướng về những cái hành vi nguy hại, không đạo đức á, nó vốn tồn tại trong xã hội từ rất là lâu rồi. Nhưng tại sao bây giờ nó lại càng trở nên phổ biến hơn mà mình thấy nhiều hơn? Vì thứ nhất là phương tiện truyền thông mình biết được thông tin nhiều hơn, nhưng đồng thời cũng là cái việc dễ tiếp cận những cái nguồn thông tin này.

Đều rất dễ dàng tiếp cận với mạng xã hội. Với những thông tin đa chiều, không được kiểm chứng, dễ gây ra sự tiếp nhận thông tin lệch lạc.
Lo lắng của các bậc phụ huynh không phải không có cơ sở khi thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ án có tính chất manh động.
Nếu một bạn trẻ một cách vô tình thôi xem một vài cái clip, một vài cái bài post trên mạng.
Những cái cách thức tự tử hoặc là những cái hành vi làm hại, làm đau bản thân.
Thì khi mà mình chỉ cần mở điện thoại, mở máy tính ra là tràn ngập toàn bộ những cái thông tin này.
Vậy mình tưởng tượng là mình tiếp xúc liên tục với một cái loại.
Thông tin thì nó cũng sẽ bó hẹp cái tư duy của mình, đặc biệt là các bạn trẻ mà có những cái vấn đề về sức khỏe tinh thần.
Nhận thêm những cái thông tin này thì cái nguy cơ là các bạn làm đau bản thân, làm hại bản thân.
Hoặc có những cái hành vi nó không tốt cho xã hội, nó lại càng gia tăng thêm.
Dưới góc độ pháp lý, hành vi đăng tải lên mạng xã hội những thông tin tiêu cực, bày cách hay rủ nhau tự tử đều bị coi là phạm pháp.
Hành vi này có thể bị xử phạt theo quy định tại Nghị định 15.
Năm 2020 của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông tần số vô tuyến điện.
Với mức phạt từ 10 đến 20 triệu đồng và hành vi này cũng có thể bị xử lý hình sự.
Đối với việc mà xúi giục người khác bùng nợ online thì khi mà có đủ căn cứ thì có thể sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Còn trước mắt thì sẽ bị xử phạt hành chánh thôi.
Còn đối với cái việc mà xúi giục người khác tự sát thì đây nó còn là ảnh hưởng đến tính mạng con người nữa.
Cho nên là Bộ luật Dân sự, Bộ luật Hình sự năm 2015 đã có một quy định cụ thể tại điều 130.
Có quy định cụ thể về cái việc mà xúi giục người khác tự sát thì sẽ có mức phạt từ bao nhiêu năm.
Là từ phạt cải tạo không giam giữ từ 3 tháng đến 6 tháng và mức phạt tù tối đa lên đến 7 năm tù giam.
Để không bị cuốn vào các hội nhóm tiêu cực, mỗi cá nhân khi tham gia sử dụng mạng xã hội.
Cần cẩn trọng, tỉnh táo trong việc lựa chọn hội nhóm, cũng như biết lựa chọn thông tin để tiếp nhận.
Đối với các bậc phụ huynh, cần quan tâm và có định hướng phù hợp khi con em sử dụng mạng xã hội.
Tránh bị ảnh hưởng bởi những thông tin xấu mang tính kích động, tiêu cực trên mạng xã hội.